Vào rạng sáng ngày hôm nay 16 tháng 12, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng gây thiệt hại lớn về người đã xảy ra tại ngôi nhà trong hẻm 453 đường Lê Văn Sĩ, phường 12, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ cháy làm 6 người bị thiệt mạng và hai người khác bị thương nặng đang được cấp cứu. Hiện cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường điều tra nguyên nhân vụ việc.
Thông tin từ người dân trong khu vực cho biết, vào khoảng 0 giờ rạng sáng nay 16 tháng 12, người dân phát hiện khói lửa bùng phát từ ngôi nhà 2 tầng tại địa chỉ 453/6 đường Lê Văn Sỹ, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân hô hoán dập lửa và đập cửa để những người bên trong căn nhà biết để ra ngoài, một số người trong nhà chạy ra từ tầng 2, nhảy từ ban công xuống đất.
Mọi nỗ lực dập lửa tại chỗ đều bất thành, đám cháy càng lúc càng lớn.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Hồ Chí Minh đã điều động rất nhiều phương tiện xuống hiện trường để dập lửa và cứu người bên trong ra ngoài.
Khoảng 30 phút sau đám cháy đã được dập tắt. Tuy nhiên có 6 người trong cùng một gia đình bị mắc kẹt bên trong đã bị thiệt mạng, gồm hai vợ chồng, ba đứa con nhỏ và một người cháu.
Hai người khác nhảy xuống đất để thoát nạn bị thương nặng đang được cấp cứu. Hiện cơ quan chức năng đã phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc.